Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đi thăm, tặng quà nhân dịp năm mới 2020 và Tết cổ truyền dân tộc tại tỉnh Hà Giang. Cùng đi có lãnh đạo một số bộ ngành trung ương và tỉnh Hà Giang.
Đồng chí Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đến thăm, chúc Tết đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy và lãnh đạo các xã biên giới thuộc huyện Vị Xuyên, tặng quà cho 100 hộ nghèo, hộ gia đình chính sách và trao tặng xe đạp, học bổng cho 50 học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn thuộc các xã biên giới huyện Vị Xuyên.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới toàn thể cán bộ, nhân dân và lực lượng vũ trang tỉnh Hà Giang nhân dịp năm mới năm 2020 và Tết cổ truyền của dân tộc sắp tới.
Đề nghị cấp ủy chính quyền, nhân dân, lực lượng vũ trang tỉnh tiếp tục chăm lo tốt đời sống của đồng bào các dân tộc, đặc biệt là trong dịp Tết cổ truyền, với tinh thần cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.